Được 2 mũi, 5 trong 1, đến mũi thứ 3 thì quá tháng từ tận tháng 1 rồi, không đợi vaccine của xã được nữa, vay nợ mà chích 6 trong 1 cho nó. Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà cả nước đều khan hiếm. Thôi thì chỉ biết chờ vaccine về, chứ biết làm sao bây giờ. Hiện trên cả nước, 9 trên 11 loại vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia còn đủ, nhưng đang thiếu hai loại vaccine 5 trong 1, phòng viêm gan B, bạch hầu, ho gà, uốn ván và viêm phổi, viêm màng não do vi khuẩn Hib và vaccine 3 trong 1 phòng bạch hầu, ho gà, uốn ván. Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi việc gián đoạn cung ứng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng do số lượng trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng rất lớn.
Theo Sở Y tế tp Hcm, việc thiếu vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng bắt đầu diễn ra từ tháng 5 năm 2022 và kéo dài cho đến nay.
Cư dân mạng hết sức lo lắng trước tình trạng này và cho rằng đây là trách nhiệm của nhiều bộ ngành liên quan.
Trách nhiệm này không chỉ riêng Bộ Y tế phải chịu.
Mà còn liên can tới các bộ ngành khác.
Tại sao hết vaccine từ lâu mà tháng 5 mới bắt tay vào xây dựng đề án, tháng 6 triển khai rồi tháng mấy mới có?
Giống như xăng với điện, đợi hết, thiếu rồi mới bắt đầu đi tìm mua thêm là sao?
Cứ văn bản đi lại, do cái này, do cái kia, hậu quả là các cháu, gia đình và xã hội gánh chịu.
Trách nhiệm hoàn toàn thuộc về Bộ Y tế, chớ không phải đổ thừa cho ai được.
Trách nhiệm về quản lý ở đâu?
Đừng để xảy ra dịch bệnh.
Rồi mới quy trách nhiệm.
Chính phủ đã giao Bộ Y tế, cơ quan quản lý phải có trách nhiệm.
Không những vaccine mà thời gian qua thiếu thuốc cũng một thời gian dài.
Cũng do quy định từ Bộ Y tế chưa kịp thời.
Với tình trạng thiếu vaccine hiện nay.
Cộng đồng mạng cũng lo ngại các loại dịch bệnh truyền nhiễm có nguy cơ sẽ quay trở lại trong thời gian tới.
Chính vì vậy, cư dân mạng mong mỏi các cơ quan chức năng phải nhanh chóng giải quyết vấn đề này.
Việc bảo đảm có vaccine sớm nhất là một nhiệm vụ cấp bách.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của nhân dân.
Một số ý kiến cũng cho rằng Bộ Y tế và chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cần chủ động trong công tác đặt hàng.
Để các công ty chủ động trong sản xuất và cung ứng.
Mong cho các đơn vị có trách nhiệm mau mau hành động.
Lúc nào sai lầm mà chẳng phải có lý do để chống chế.
Chỉ khổ cho người dân, đặc biệt là trẻ em.
Chỉ mong vấn đề này được sớm giải quyết.
Mong Bộ Y tế sớm xử lý vấn đề.
Đừng có lúc nào cũng tại với bị nữa.
Sử dụng tiền mua vaccine cho trẻ em không bao giờ là lãng phí.
Thậm chí dự phòng nhiều càng tốt.
Có thể tiết kiệm tiền chi cho các khoản khác để tăng cho khoản vaccine này.
Thiếu vaccine bao lâu rồi mà giờ vẫn cứ phương án nọ phương án kia.
Các cơ quan ban ngành phải nhanh chóng xử lý đi chứ.
Đừng để dịch bệnh quay trở lại rồi lại lao đi chống dịch.
Rồi ảnh hưởng sức khỏe của các cháu, thế hệ tương lai của đất nước.
Chương trình tiêm chủng mở rộng là chương trình hết sức ý.

Và được duy trì thường xuyên liên tục.
Vậy thì phải có kế hoạch chủ động đặt hàng, đảm bảo cung ứng vaccine chứ.
Các cơ quan phải rút kinh nghiệm để không xảy ra tình trạng này nữa.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã ban hành thông báo về kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Tại cuộc họp về việc giải quyết vaccine cho chương trình tiêm chủng mở rộng.
Trong đó giao Bộ trưởng Bộ Y tế theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chủ động, khẩn trương chỉ đạo thực hiện ngay các giải pháp phù hợp.
Để kịp thời khắc phục ngay tình trạng thiếu vaccine trước ngày 24 tháng 6.
Lúc này, cộng đồng mạng cũng đang chờ đợi sự vào cuộc quyết liệt và nhanh chóng của Bộ Y tế và các ban ngành liên quan.